Kính thưa quý vị, tối ngày 1 tháng 11, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao.
Việt Nam đã về đến Hà Nội, kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Từ ngày 30 tháng 10 đến ngày 1 tháng 11. Chuyến thăm đã thành công tốt đẹp trên tất cả các phương.
Diện, góp phần tích cực trong việc phát huy tinh thần đoàn kết, hữu nghị truyền thống Việt Nam.
Trung Quốc, đẩy mạnh và làm sâu sắc hơn mối quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam.
Trung Quốc trong thời đại mới, thúc đẩy hòa bình, ổn định và phát triển thịnh vượng của khu vực và.
Thế giới. Tuy nhiên, trên một số phương tiện truyền thông không sạch hải ngoại và mạng xã hội xấu lại.
Xuất hiện nhiều luận điệu xảo trá, tung ra thuyết âm mưu để xuyên tạc mục đích, ý nghĩa lớn lao của.
Chuyến thăm đặc biệt này cũng như mối quan hệ hữu nghị truyền thống của hai nước.
Lợi dụng chuyến thăm Trung Quốc từ ngày 30 tháng 10 đến ngày 1 tháng 11.
Của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn lãnh đạo cấp cao Đảng Cộng sản Việt Nam thăm theo lời mời của Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình.
Số tổ chức chống đối và phản động, báo đài có xu hướng chống Việt Nam.
Tiếp tục đăng tải, tán phát hàng trăm bài viết trên không gian mạng.
Với thông tin xuyên tạc, chống phá chuyến thăm và làm việc tại Trung Quốc của đoàn lãnh đạo cấp cao.
Công kích, bôi nhọ, hạ uy tín của Tổng Bí thư.
Với các âm mưu thủ đoạn thâm độc như xuyên tạc.
Về đường lối ngoại giao, xuyên tạc về mục đích, ý nghĩa, kết quả chuyến thăm.

Đài châu Á Tự Do có trụ sở chính.
Tại Washington DC, Hoa Kỳ.
Nhai đi nhai lại bài viết trước đó của Trần Đức Anh Sơn, Đà Nẵng.
Khi giật tút trên trang Facebook của RFA.
Lôi những chuyện quá khứ chẳng giống ai để rồi cắt xén.
Thêu dệt như là người dân Việt Nam không hiểu gì.
Với dã tâm đâm bị thóc, chọc bị gạo.
BBC tiếng Việt cũng nhai lại thông tin của Reuters cho rằng.
Đây là chuyến công du nước ngoài hiếm hoi của nhà lãnh đạo 78 tuổi.
Các vấn đề dịch bệnh hiện nay vẫn còn.
Những vấn đề an ninh phi truyền thống rất là thách thức.
Do đó là những cái quan điểm là dễ có những quan điểm là thông tin không đúng.
Cứ mỗi khi có những sự kiện quan trọng.
Thì các thế lực thù địch cũng lợi dụng cái sự kiện này.
Để đưa thông tin không đúng sự thật.
Bóp méo cái quan hệ đối ngoại của Việt Nam.
Từ các thông tin của Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao Bộ Công an thấy rằng.
Ngay từ khi thông tin về chuyến thăm.
Cũng như kết thúc chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Các đối tượng chống đối, phản động lưu vong.
Đã liên tục đăng tải bài viết xuyên tạc.
Như các đối tượng Nguyễn Văn Đại, Bùi Thanh Hiếu, tức Hiếu Buôn Gió.
Thái Văn Đường, Lê Trung Khoa, Hùng Dũng.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Đã triển khai liên tục đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, kỹ thuật riêng biệt.
Nhằm đấu tranh với các luồng thông tin xấu, độc, tiêu cực.
Trong đó, phối hợp ngăn chặn truy cập hàng nghìn trang mạng.
Có máy chủ tại nước ngoài đăng tải nội dung xấu độc.
Yêu cầu một số nhà mạng gỡ bỏ hơn 200 tin bài, video liên kết chứa thông tin giả.
Sai sự thật về chuyến thăm.
Các thế lực thù địch, đặc biệt là một số cái đối tượng truyền thống.
Mà từ trước nay chúng ta đã xác định thì đưa ra những cái luận điệu xuyên tạc về các cái đường lối đối ngoại.
Ngoại giao của Việt Nam và mối quan hệ lâu dài cũng như là mối quan hệ truyền thống giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Bằng việc là đưa ra các luận điệu công kích về lễ tiếp đón Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Xuyên tạc về mục đích, ý nghĩa và kết quả của chuyến thăm với những luận điệu và âm mưu thâm độc.
Chuyến thăm lần này ngay sau khi Đảng Cộng sản Trung Quốc tổ chức thành công đại hội lần thứ 20.
Và đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và lãnh đạo cao cấp của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Được đảng bạn mời sang thăm, thể hiện sự trân trọng, quan tâm đặc biệt trong chính sách ngoại giao của Trung Quốc đối với Việt Nam.
Tầm quan trọng không chỉ là hòa bình, hữu nghị mà còn mở ra giai đoạn mới cùng nhau hợp tác phát triển trên tinh thần láng giềng tốt, bạn bè tốt.
Thế nhưng một số trang web, mạng xã hội của các thế lực thù địch, cơ hội chính trị ra sức xuyên tạc, bóp méo.
Ngụy biện trắng trợn về mục đích chuyến công tác của Tổng Bí thư và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Cục An ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đã triển khai đồng bộ và nhiều biện pháp công tác.
Phát hiện một số đối tượng cực đoan quá khích lợi dụng các hoạt động ngoại giao của Đảng và Nhà nước.
Cá nhân các đồng chí lãnh đạo Đảng và Nhà nước để chỉ đạo phối hợp với công an các đơn vị địa phương đấu tranh xử lý và răn đe đối tượng.
Trong những năm gần đây, bất cứ sự kiện nào liên quan đến.
Quan hệ giữa Việt Nam và Trung Quốc đều được dư luận cả quốc tế và trong nước quan tâm.
Nhất là sự kiện các nhà lãnh đạo của hai đảng, hai nhà nước, chính phủ hai nước đến thăm hữu nghị lẫn nhau.
Và sự kiện chuyến thăm hữu nghị chính thức Trung Quốc của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng không phải ngoại lệ.
Việt Nam và Trung Quốc là hai nước láng giềng, núi liền núi, sông liền sông, biển liền biển.
Và có nhiều điểm tương đồng về văn hóa, lịch sử.

Viện Nghiên cứu Trung Quốc trực thuộc Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam cung cấp luận cứ khoa học.
Cho việc hoạch định chủ trương, đường lối chính sách của Đảng, Nhà nước, góp phần củng cố phát triển quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Tiến sĩ Nguyễn Xuân Cường, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Trung Quốc cho rằng.
Đằng sau luận điệu xuyên tạc đó là âm mưu của các thế lực thù địch nằm trong chiến lược diễn biến hòa bình.
Mà chúng dã tâm theo.

Và mỗi người dân hãy tỉnh táo trước các suy diễn ngây ngô, lố bịch, vô căn cứ của những kẻ lưu vong phản động. Chúng ta.
Chúng ta thấy những cái thông báo chung đấy là những cái điều được khẳng định của các đồng chí lãnh đạo cấp cao.
Và được sự ủng hộ của nhân dân hai nước.
Những cái thông tin rất là chính thống.
Những cái thông tin khác tôi cho rằng đấy là nó không phản ánh đúng sự thật.
Nó không phản ánh đúng cái nguyện vọng chung hay là cái xu thế chung trong cái quyền quan hệ hai đảng hai nước.
Việc Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình trân trọng mời lãnh đạo cấp cao của Việt Nam.
Là người đầu tiên thăm Trung Quốc sau Đại hội Đảng lần thứ 20, chứ không phải lãnh đạo quốc gia nào khác.
Chứng tỏ rằng Đảng Cộng sản Trung Quốc tiếp tục coi trọng quan hệ với Việt Nam.
Nhất là trong bối cảnh Trung Quốc đang kiên trì thực hiện chính sách Zero Covid.
Chuyến thăm lần này có ý nghĩa hết sức quan trọng trong việc thúc đẩy và làm sâu sắc hơn nữa.
Quan hệ Việt Nam Trung Quốc, củng cố tin cậy chính trị giữa hai đảng, hai nước.
Góp phần đưa quan hệ song phương bước sang giai đoạn phát triển mới.
Việt Nam và Trung Quốc, hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao ngày 18 tháng 1 năm 1997.
Trong chặng đường 72 năm qua, tình hữu nghị hợp tác vẫn là dòng chảy chính.
Trở thành tài sản chung quý báu của hai dân tộc, góp phần duy trì xu thế phát triển ổn định.
Quan hệ hữu nghị truyền thống Việt Trung mang lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước.
Không phải sau khi Đảng Trung Quốc tổ chức Đại hội 20 rất thành công mới mời Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Mà trước đó, ngày 24 tháng 9 năm 2021, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng điện đàm với Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình.
Một mặt, đồng chí Tập Cận Bình tiếp tục khẳng định phía Trung Quốc coi trọng cao độ quan hệ láng giềng, hữu nghị truyền thống với Việt Nam.
Mong muốn và sẵn sàng cùng với Đảng, Chính phủ và nhân dân Việt Nam tiếp tục tăng cường quan hệ đối tác, hợp tác chiến lược toàn diện giữa hai nước Trung Quốc và Việt Nam.
Trong quá trình xây dựng chủ nghĩa xã hội, nhất trí vào việc tăng cường trao đổi cấp cao, đi sâu hợp tác, thực chất trong lĩnh vực hợp tác tại các diễn đàn đa phương.
Trung Quốc đã trở thành đối tác thương mại và xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam.
Việt Nam là đối tác thương mại lớn thứ 6 của Trung Quốc trên thế giới. Điều này thể hiện đầy đủ tiềm năng của thương mại Trung Việt.
Thêm một sự thật bác bỏ những luận điệu xuyên tạc về mối quan hệ ngoại giao của hai nước, đó là chuyến thăm hữu nghị chính thức Trung Quốc lần này của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Là quá trình hiện thực hóa chủ trương đã được Đảng ta xác định trong văn kiện Đại hội 13.
Tiếp tục phát huy vai trò tiên phong của đối ngoại trong việc tạo lập và.
Giữ vững môi trường hòa bình, ổn định.
Huy động các nguồn lực bên ngoài để phát triển đất nước, nâng cao vị thế và uy tín của đất nước.
Xây dựng nền ngoại giao toàn diện, hiện đại với ba trụ cột là đối ngoại Đảng, ngoại giao nhà nước, đối ngoại nhân dân.
Sự hợp tác về an ninh và thực thi pháp luật là lĩnh vực rất quan trọng trong quan hệ hợp tác Trung Quốc Việt Nam.
Việc thực thi pháp luật ở cả Trung Quốc và Việt Nam đều được thực hiện dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản.
Điều này có ý nghĩa quan trọng trong việc giữ gìn sự bảo vệ sự lãnh đạo của Đảng và an ninh chế độ xã hội chủ nghĩa của hai nước.
Hai nước đã xây dựng được mối quan hệ tốt đẹp trong hợp tác an ninh. Hai bộ công an hai nước đã xây dựng cơ chế hợp tác rất hiệu quả.
Trước những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử của sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội sau 100 năm lãnh đạo của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Nhất là sau gần 45 năm mở cửa, cải cách và hơn 35 năm tiến hành sự nghiệp đổi mới ở Việt Nam nói chung.
Và quan hệ ngoại giao ngày càng tốt đẹp giữa Việt Nam và Trung Quốc hiện nay nói riêng, khiến số đối tượng thù địch ngày càng bất mãn vì khó đạt được mục tiêu đen tối của chúng.
Vì thế nhân sự kiện này, các thế lực thù địch thông qua mạng xã hội lại tiếp tục giáp tâm, xuyên tạc để chống phá.
Nhằm phá vỡ tình hữu nghị theo tinh thần bốn tốt và 16 chữ vàng mà các thế hệ lãnh đạo hai nước và nhân dân hai nước kiên trì vun đắp.
Lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao tăng cường lực lượng nắm chắc tình hình.
Nhất là đối với các đối tượng cá nhân có âm mưu và ý đồ chống phá.
Yêu cầu các đơn vị chủ quản, quản lý các trang mạng, nhóm trên mạng xã hội tăng cường công tác kiểm duyệt thông tin.
Chia sẻ bài đăng các nội dung không chứa các nội dung sai sự thật, xuyên tạc.
Tuyên bố chung về việc tiếp tục đẩy mạnh và làm sâu sắc hơn nữa cái quan hệ đối tác.
Hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam và Trung Quốc.
Đồng thời là hai bên cũng ký kết 13 cái văn kiện hợp tác trên tất cả các lĩnh vực để thể hiện cái tầm vóc.
Cũng như là cái mức độ gắn kết sâu sắc trong cái quan hệ giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Tôi cho rằng là với cái quyết tâm chính trị của cả hai bên, các cấp, các ngành và tới các địa phương.
Việc triển khai đầy đủ, toàn diện, hiệu quả cái nhận thức chung này nó sẽ tạo ra một cái động lực mới.
Cho cái quan hệ hai nước của chúng ta phát triển một cách toàn diện theo đúng cái nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Với việc triển khai đầy đủ toàn diện hiệu quả các nhận thức chung của cấp cao.
Và kết quả quan trọng đạt được trong chuyến thăm chính thức Trung Quốc của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chúng ta có quyền tin tưởng rằng quan hệ láng giềng hữu nghị, đối tác, hợp tác, chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Sẽ tiếp tục có những bước phát triển mạnh mẽ hơn nữa trong thời gian tới.
Như mong muốn của hai đồng chí Tổng bí thư của hai nước là đưa quan hệ song phương bước sang giai đoạn phát triển mới.
Với tin cậy chính trị cao hơn, hợp tác thực chất hơn, nền tảng xã hội vững chắc hơn.
Kính thưa quý vị, kết quả sau chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Cùng những bước phát triển lên tầm cao mới trong quan hệ giữa hai nước.
Như tuyên bố chung về việc tiếp tục đẩy mạnh và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Và 13 văn kiện hợp tác trên các lĩnh vực đã phản ánh một cách chân thực và sinh động về tầm vóc cũng như mức độ gắn kết của quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Khẳng định quyết tâm mạnh mẽ của hai đảng, hai nước trong việc tiếp tục đẩy mạnh và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ hợp tác giữa hai nước trong thời gian tới.
Đó là minh chứng sinh động đã, đang và sẽ bác bỏ thẳng thừng mọi luận điệu xuyên tạc.
Thưa quý vị, chương trình Góc nhìn sự thật của chúng tôi tuần này đến đây cũng xin được kết thúc. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.